Công an tp Hà Nội phát hiện sai phạm tại 10 trung tâm đăng kiểm, qua đó đã khởi tố 4 vụ với 18 bị can để điều tra về tội nhận hối lộ.
Trong đó có 3 giám đốc, một phó giám đốc và 14 đăng kiểm viên.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị thông tin báo chí diễn ra vào chiều ngày hôm qua, 14 tháng 1 của Công an thành phố Hà Nội.
Qua công tác xác minh điều tra, cơ quan công an xác định có 10 trung tâm có sai phạm, gồm 2 trung tâm do Cục Đăng kiểm quản lý.
Hai trung tâm Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội quản lý, một trung tâm do Tổng công ty Vận tải Hà Nội quản lý và năm trung tâm đăng kiểm tư nhân xã hội hóa.
Theo Công an tp Hà Nội, các lỗi phổ biến tại các trung tâm đăng kiểm trên gồm nhận hối lộ để bỏ qua các lỗi vi phạm về đăng kiểm với các phương tiện không đủ tiêu chuẩn.
Số tiền nhận từ 1 đến 1,5 triệu đồng với mỗi phương tiện.
Ngoài ra, các trung tâm đăng kiểm trên có hành vi nhập biển số, gắn cảm biến.
Họp báo, Công an thành phố Hà Nội đã.
Đo nồng độ khí thải để đánh giá các phương tiện không đủ điều kiện thành đủ điều kiện đăng kiểm.
Bên cạnh đó, các đối tượng còn sử dụng phần mềm can thiệp vào hệ thống, thay đổi vòng tua, khí thải, chỉnh sửa ảnh trên máy tính để hạ thành thùng các phương tiện nới thùng.
Công an cũng đang tạm giữ 57 đối tượng để tiếp tục điều tra.
Số tiền thu lời bất chính xác định bước đầu khoảng hơn 18 tỷ đồng.